Sở Công Thương Tp Hcm cho biết đã hoàn thành kế hoạch ứng dụng các mặt hàng lương thực thực phẩm thiết yếu.
Phục vụ Tết Kỷ Hợi 2019 với tổng giá trị hơn 18.000 tỷ đồng, tăng 23% đến 36% so với năm 2018.
Trong đó, trị giá hàng hóa chuẩn bị nguồn hàng bình ổn thị trường hơn 7.532 tỷ đồng.
Riêng tháng cao điểm phục vụ Tết từ ngày 6 tháng 1 đến 4 tháng 2 2024.
Tức từ ngày 1 đến 30 tháng Chạp âm lịch.
Tổng trị giá hàng hóa của các doanh nghiệp chuẩn bị là 10.812,1 tỷ đồng.
Trong đó hàng bình ổn thị trường là 4.211,8 tỷ đồng.
Để đảm bảo hàng hóa Tết đến tay người tiêu dùng với mức giá tốt nhất.
Các doanh nghiệp sẽ tăng cường thực hiện bán hàng lưu động đến vùng sâu xa.
Các khu chế xuất, khu công nghiệp, khu lưu trú công nhân, các công ty đông công nhân.
Từ nay đến Tết, thành phố thực hiện bình quân 130 chuyến hàng lưu động một tháng.
Riêng 2 tháng cao điểm Tết thực hiện 344 chuyến.
Các thương nhân cũng đã lên kế hoạch liên kết chặt chẽ với nhà vườn.
Để đảm bảo nguồn cung hàng hóa và ổn định giá cả dịp Tết.
Chuẩn bị nguồn hàng hóa Tết với số lượng tăng 2 đến 3 lần so với tháng thường.
Và cam kết đảm bảo nguồn cung, không để thiếu hàng, tăng giá đột biến.